Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với bốn đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn trước đó nên Đỗ Như Tiến, Vũ Ngọc Quyến và Trịnh Anh Dũng.
Đi xe ô tô đến khu vực đường Trần Phú thì thấy Lưu Văn Quyền và Vũ Duy Hưng nên đã áp sát phía sau xe.
Khi Tiến và Dũng lại gần thì bất ngờ một trong hai người kia rút súng bắn để uy hiếp.
Tiến đã lấy tuyếp sắt vụt vào đầu Hưng khiến Hưng chảy nhiều máu.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ các đối tượng để tiếp tục lấy lời khai và điều tra làm rõ.